Những ngày gần đây, sự cố sập bãi rác tại nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho rác đã trôi xuống triền đồi, vùi lấp một số diện tích cà phê đang cho thu hoạch.
Nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường.
Hiện cơ quan chức năng và nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt vẫn đang khẩn trương để khắc phục sự cố.
Tại hiện trường, lượng rác khoảng 50 tấn từ trên đồi cao bị sạt xuống che lấp hoàn toàn dòng chảy.
Phía dưới thung lũng và một phần diện tích cà phê.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra hiện trạng.
Khu vực sạt lở và đề nghị nhà máy đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố môi trường.
Và làm việc với các hộ gia đình bị ảnh hưởng và bồi thường thiệt hại.
Hiện nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt đã tiến hành giăng lưới thép để rác không chảy theo dòng suối.
Phát tán ra khu vực sản xuất rộng lớn phía dưới, đồng thời huy động máy móc đưa rác lên đồi.
Khi thời tiết thuận lợi để tránh gây ô nhiễm.
Công ty cũng sẽ làm việc với người dân, chính quyền địa phương, rà soát, tiến hành bồi thường thiệt hại. Được biết, nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt mỗi ngày xử lý khoảng 250 tấn rác.
Đây là nơi duy nhất xử lý rác thải cho thành phố Đà Lạt và một phần của huyện Lạc Dương.